Hiện nay cái hạ tầng của Côn Đảo về cái nơi lưu trú, về cái điện nước là một cái áp lực rất khó khăn cho huyện Côn Đảo.
Hiện nay huyện Côn Đảo theo không kịp.
Việc kết nối các đảo là cũng cảm nhận như là một cái gì đó, cũng là một cái niềm vinh dự nhưng cũng là một cái trách nhiệm.
Nhưng đôi khi thì cũng cần phải có sự phối hợp của các chính quyền địa phương cũng như là cơ quan quản lý về giao thông.
Tôi nghĩ rằng là với cái sự hỗ trợ mà tôi nghĩ rằng là cũng rất hiếm có của chính quyền, nhất là bên tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và sau này thì chúng tôi có được sự hỗ trợ của Tỉnh ủy ban nhân dân của tỉnh Sóc Trăng.
Hỗ trợ rất tất cả những cái gì mà chúng tôi thấy là còn vướng mắc thì các anh đã hỗ trợ chúng tôi từ vấn đề thủ tục để chúng tôi mới có được những cái tuyến.
Việc đưa vào khai thác những tuyến tàu cao tốc từ đất liền ra Côn Đảo.
Là một cột mốc quan trọng trong quá trình phát triển mạng lưới dịch vụ vận chuyển đường biển tại các tỉnh thành phía Nam.
Thu hút du khách đến du lịch, hướng Côn Đảo trở thành khu kinh tế du lịch hiện đại tầm cỡ khu vực và quốc tế.
Tuy nhiên, cũng cần đi đôi với bảo tồn di tích lịch sử, hệ sinh thái đa dạng rừng, biển của quốc gia để phát triển bền vững trong tương lai.